Tại Văn phòng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 đã họp triển khai công tác phòng chống dịch.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo đã đánh giá tình hình dịch bệnh trong nước, khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt là vấn đề xuất hiện làn sóng thứ hai tại một số quốc gia láng giềng.
Đề nghị siết chặt tuyến biên giới, quản lý người nhập cảnh, đẩy mạnh xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ.
Nhấn mạnh quan điểm thực hiện mục tiêu kép nhưng phải bảo đảm an toàn.
Ban chỉ đạo đề nghị tất cả các thành viên rà soát lại toàn bộ các công việc, nhiệm vụ được giao.
Yêu cầu các lực lượng phòng chống dịch không được chủ quan, nơi lỏng, sẵn sàng ứng phó với tình huống mới có thể xảy ra.
Tiếp tục siết chặt quản lý các tuyến biên giới, quản lý người nhập cảnh, không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Về vấn đề công bố hết dịch, Ban chỉ đạo cho rằng hiện chúng ta vẫn còn bệnh nhân nhiễm covid 19 đang được điều trị.
Đồng thời, chúng ta cũng tiếp tục đưa công dân Việt Nam về nước.
Đưa chuyên gia, người lao động kỹ thuật cao nước ngoài vào Việt Nam làm việc, nên vấn đề công bố hết dịch cần hết sức cân nhắc.
Đối với các nhà ngoại giao, nhà đầu tư, doanh nhân vào làm việc trong thời gian ngắn.
Sẽ tổ chức các khu vực riêng biệt, bảo đảm các điều kiện về an toàn dịch tễ và phòng xét nghiệm.
Ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết khả năng Việt Nam nối lại đi lại với các nước.
Trong bối cảnh Việt Nam đã bước đầu kiểm soát được dịch bệnh.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết Việt Nam đang trao đổi với một số nước như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Về việc từng bước nối lại đi lại trên cơ sở bảo đảm tuân thủ các biện pháp phòng dịch với các điều kiện cụ thể.
Không được để lây lan dịch bệnh, trước mắt là tạo điều kiện thuận lợi cho các chuyên gia.
Nhà quản lý các nước này quay trở lại Việt Nam làm việc và thực tập sinh, lao động Việt Nam đi các nước nói trên làm việc.